Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, vừa qua Công an huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa đã phá chuyên án số 008L.
Bắt giữ 5 đối tượng đánh bạc dưới hình thức mua bán số lô số đề trên địa bàn huyện.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Lại Thị Dung sinh năm 1983, Phạm Thị Lý sinh năm 1967, Nguyễn Văn Hải sinh năm 1990.
Lê Văn Đoàn sinh năm 1984, Lê Đình Mỹ sinh năm 1984, tất cả đều trú tại huyện Như Xuân.
Lực lượng công an đã thu giữ hơn 20 triệu đồng tiền mặt, 21 điện thoại di động và nhiều tài liệu khác liên quan đến hoạt động đánh bạc.
Công an huyện Như Xuân đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam các đối tượng để tiếp tục điều tra mở rộng.